Là kết quả của sự nỗ lực không ngừng từ các cơ sở điều trị. Điều này cho thấy công tác điều trị bệnh nhân mắc COVID-19 trong thời gian qua đã có những bước tiến đáng kể, người bệnh nặng đã có tiến triển tích cực.
Trung tâm Quản lý điều hành hỗ trợ chuyên môn chẩn đoán điều trị người bệnh COVID-19 luôn kịp thời hội chẩn với các bệnh viện đang điều trị các bệnh nhân mắc COVID-19 với cố gắng nỗ lực cao nhất để cứu chữa người bệnh, đặc biệt là những trường hợp người bệnh nặng.
Cả ba khu cách ly tập trung tại huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh gồm khách sạn Phương Nam Resort Cần Giờ, khu Resort Mangrove và quân đoàn 4 đã giải tỏa hết, không còn trường hợp nào.
Tại huyện Củ Chi còn lại 22 người, bệnh viện quận 7 còn 16 người, trường quân khu 7 quận 12 còn 8 người.
Tại khu cách ly tập trung của quận huyện còn theo dõi 144 trường hợp, tại nhà, nơi lưu trú còn đang theo dõi 1.351 trường hợp.
Thành phố Hồ Chí Minh có 53 trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2, trong đó 22 ca đã xuất viện. Tổng số tiếp xúc với các ca bệnh mới đến ngày 6 tháng 4 đang được theo dõi là 6.229 trường hợp.
Số nghi ngờ trong ngày 6 tháng 4 là 4 trường hợp đã được lấy mẫu, trong đó có 3 trường hợp âm tính và một trường hợp đang chờ kết quả xét nghiệm.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 tại quận Long Biên, địa bàn có nhiều người nhiễm COVID-19.
Trực tiếp về kiểm tra tại phường Bồ Đề, nơi có nhiều ca nhiễm COVID-19, trong đó có ca 237 mới phát sinh lịch trình phức tạp.
Đồng chí Vương Đình Huệ cảm ơn cán bộ và nhân dân các cơ sở sản xuất kinh doanh, các doanh nghiệp, doanh nhân trên địa bàn đã tự giác nghiêm túc chấp hành các chỉ đạo của Trung ương.
Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố coi đó như là mệnh lệnh thời chiến, góp phần quan trọng ngăn chặn đà lây lan của dịch COVID-19.
Bí thư Thành ủy Hà Nội cũng đề nghị chính quyền địa phương và toàn thể nhân dân không được chủ quan với dịch bệnh bởi diễn biến dịch COVID-19 còn rất phức tạp.
Cũng trong chiều nay, đồng chí Vương Đình Huệ cùng đoàn công tác đã đến thăm kiểm tra tình hình sản xuất kinh doanh tại Tổng công ty May Mười.
Đồng chí khẳng định thành phố sẽ luôn đồng hành chung tay hỗ trợ cùng doanh nghiệp phục hồi sản xuất ngay khi dịch đi qua.
Thưa quý vị, từ nguồn kinh phí vận động ủng hộ phòng chống dịch COVID-19 do Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chủ trì, vận động và tiếp nhận.
Chiều ngày 7 tháng 4, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã trao phân bổ đợt 1 số tiền 150 tỷ đồng cho Bộ Y tế.
Để mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19. Thứ trưởng Thường trực Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã tiếp nhận số tiền phân bổ này.
150 tỷ cho Bộ Y tế, đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị với số tiền phân bổ đợt 1 này, Bộ Y tế sẽ chịu trách nhiệm mua sắm các trang thiết bị vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Chậm nhất sau 15 ngày kể từ ngày nhận được số tiền phân bổ, Bộ Y tế sẽ chuyển danh sách các đơn vị được sử dụng trang thiết bị vật tư y tế.
Hỗ trợ quyết toán theo đúng quy định của pháp luật về Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam để báo cáo.
Bộ Y tế cam kết sẽ chuyển đúng số tiền hỗ trợ đến đúng địa điểm, thực hiện chi tiêu đúng theo quy định và có báo cáo đúng với các cơ quan để những đóng góp của người dân được sử dụng công khai minh bạch.
Thưa quý vị, những ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 đã tác động đến mọi lĩnh vực của đời sống xã hội, trong đó hoạt động vận động hiến máu tình nguyện cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Dẫn đến nguy cơ thiếu máu cho cấp cứu và điều trị do số lượng người hiến máu đã giảm đi đáng kể trong thời điểm này.
Những ngày này, Trung tâm Máu Quốc gia tiếp nhận được trung bình mỗi ngày chỉ khoảng 100 đơn vị máu, trong đó đã bao gồm cả lượng máu tiếp nhận ở các điểm hiến máu cố định.
Ghi nhận tại điểm hiến máu cố định ở 26 Lương Ngọc Quyến, phường Hàng Buồm, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, lượng máu tiếp nhận được mỗi ngày trong thời gian này cũng đã giảm đi đáng kể.
Trong thời gian mà dịch Covid.
Covid-19 đang diễn biến rất phức tạp hiện tại và cũng như là lệnh cách ly toàn xã hội của Thủ tướng Chính phủ thì cũng ảnh hưởng đến rất nhiều mặt, thì trong đó có hoạt động hiến máu nhân đạo.
Tại điểm hiến máu 26 Lương Ngọc Quyến này cũng không phải chỉ mỗi riêng điểm này đâu, mà tại tất cả các điểm hiến máu khác ở tại thành phố Hà Nội thì lượng người hiến máu đến hiện tại rất là ít.
Ngày thì chỉ có khoảng tầm từ 5 cho đến 7 người đến tham gia hiến máu.
Với cái lượng máu mà tiếp nhận hàng ngày như thế này thì hiện nay thì các bệnh viện thì đều rơi vào tình trạng là khan hiếm máu, đặc biệt là nhóm máu O và nhóm máu A hiện nay đang rất là thiếu.
Thực hiện nghiêm túc việc tránh tập trung đông người theo chỉ thị số 16, mặc dù nhiều lịch hiến máu được lên kế hoạch từ trước bị hủy bỏ.
Nhưng nhiều cơ quan đoàn thể, đơn vị, tổ chức cũng như các cá nhân đã chủ động sắp xếp thời gian để tới hiến máu sao cho vừa bảo đảm được các quy định về phòng chống dịch.
Vừa thực hiện được nghĩa cử cao đẹp nhân ngày toàn dân hiến máu tình nguyện ngày.
Tháng 4. Ngày hôm nay á thì là tôi nghe trên TV, trên thời sự có nói về cái việc hiến máu cũng là một cái tháng hiến máu toàn dân. Đó, thì đúng vào cái ngày hôm nay. Và khi nghe thông tin như thế thì tôi nghĩ là tôi sẽ đi hiến máu. Nhất là đang trong dịp mà được khuyến cáo là nhóm nhóm máu A và nhóm máu O là cái nhóm máu mà đang rất cần. Và tôi thấy rằng tôi có nhóm máu A, thứ nhất là phù hợp, thứ hai nữa là.